Ngày 2 tháng 7, Ban chấp hành Câu lạc bộ Doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia tổ chức họp tổng kết công tác 6 tháng đầu năm 2020. Tới dự có Đại sứ Việt Nam tại Campuchia Vũ Quang Minh.
Trong mùa dịch COVID-19, câu lạc bộ doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia đã nỗ lực tổ chức nhiều hoạt động hỗ trợ cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam và người Campuchia gốc Việt có hoàn cảnh khó khăn.
Đến nay, câu lạc bộ đã vận động được gần 30.000 đô la Mỹ và hơn 21 tấn gạo, phối hợp với đại sứ quán và các công ty thành viên tiến hành phân phát cho bà con gốc Việt tại Campuchia.